Một đối tượng tàng trữ 5 kg ma túy đá để bán trái phép vừa bị lực lượng chức năng thuộc phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Bình Thuận triệt phá thành công.
Đây là số lượng ma túy lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn của tỉnh Bình Thuận mà lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ được.
Khoảng 5 giờ 30 phút ngày 9 tháng 7, trên quốc lộ 55, trước Ủy ban Nhân dân xã Tân Thắng, huyện Hàm Tân.
Tổ công tác thuộc phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp với trạm cảnh sát giao thông Hàm Tân, công an tỉnh Bình Thuận và công an xã Tân Thắng, huyện Hàm Tân.
Tiến hành chặn xe ô tô biển kiểm soát 86A 16600 màu trắng hiệu Innova do tài xế Nguyễn Quốc Duy.
Sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú khu phố 3, phường Tân Thiện, thị xã La Ghi điều khiển với nhiều nghi vấn.
Trên xe còn chở thêm hai đối tượng, gồm đối tượng Võ Minh Việt, sinh năm 1987, trú tại khu phố 4, phường Bình Tân, thị xã La Ghi.
Và Hồ Viết Hoang, sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại khu phố 3, phường Lạc Đạo, thành phố Phan Thiết.
Tiến hành kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện trên xe có 5 túi ma túy đá với trọng lượng khoảng 5 kg.
Được ngụy trang thành những gói trà và thu giữ thêm một số tan vật có liên quan.
Qua đấu tranh bước đầu, đối tượng khai nhận số ma túy trên là của Võ Minh Việt.
Việt đã thuê Nguyễn Quốc Duy cùng mình vào thành phố Hồ Chí Minh để mua 5 túi ma túy với giá khoảng 1 tỷ đồng.
Rồi đưa về tại địa bàn xã La Ghi để phân phối và tiêu thụ ở nhiều địa phương trong tỉnh và tỉnh lân cận.
Được biết, Võ Minh Việt đã từng có hai tiền án về tội cố ý gây thương tích và tàng trữ, tội mua bán trái phép chất ma túy.
Sau khi ra tù, đối tượng này tiếp tục móc nối, mở rộng địa bàn với thủ đoạn rất tinh vi và tạo thành đường dây mua bán ma túy liên tỉnh.
Hiện cơ quan chức năng đang tiếp tục điều tra làm rõ để xử lý nghiêm các đối tượng.